Liên quan đến vụ máy bay quân sự bị rơi ở tỉnh Khánh Hòa.
Chiều nay, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cho biết.
Bộ Tư lệnh Quân khu 5 đã triển khai điện chỉ đạo Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Khánh Hòa.
Phối hợp với trường sĩ quan không quân đến hiện trường thực hiện công tác bảo vệ hiện trường.
Và phối hợp xác minh nguyên nhân vụ máy bay quân sự rơi ở Khánh Hòa.
Đến khoảng 10 giờ 50 phút ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Chỉ huy Quân sự Khánh Hòa.
Tổ chức bàn giao hiện trường, máy bay cho các cơ quan chức năng của trường sĩ quan không quân.
Và đoàn điều tra tai nạn máy bay quân chủng phòng không không quân tiếp tục quản lý điều tra xử lý.
Và giải quyết hậu quả.
Hiện Bộ Tư lệnh Quân chủng Phòng không Không quân đã thành lập hội đồng điều tra tai nạn bay.
Qua xác minh, hai phi công hy sinh là Đại úy Lê Xuân Trường sinh năm 1986, quê ở Gia Lâm, Hà Nội.
Là giáo viên bay kiêm biên đội trưởng phi đội 1 EKQ 925.
Bay kèm Trung sĩ Đào Văn Long sinh năm 1998, quê ở Tam Hiệp, Phúc Thọ, Hà Nội.
Là học viên bay thuộc phi đội 1 EKQ 925.